Liên quan đến nghi vấn điểm thi Trung học phổ thông năm 2018 của tỉnh Hà Giang.
Theo thông tin mới nhất từ lãnh đạo Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đến thời điểm này đã xác định được đối tượng gây ra sai phạm khiến điểm thi Trung học phổ thông quốc gia cao bất thường ở Hà Giang.
Hiện tại cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh thêm các chứng cứ để củng cố và khi nào có kết quả.
Thì sẽ xử lý theo các quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 11 tháng 7, sau khi biết điểm thi có thông tin về điểm thi bất thường của Hà Giang.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cùng Hà Giang vào cuộc rất sớm, có văn bản chỉ đạo tỉnh Hà Giang chủ động rà soát.
Qua rà soát đã phát hiện những sai phạm trong quá trình chấm thi của tỉnh Hà Giang.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thành lập hội đồng chấm thẩm định tất cả các môn thi trắc nghiệm của tất cả các thí sinh trong kỳ thi này.
Hiện hội đồng đang khẩn trương làm việc để có kết quả sớm nhất công bố cho thí sinh và dư luận.